Hôm nay 13 tháng 11, Quốc hội dành chọn một ngày thực hiện hoạt động giám sát tối cao.
Trong đó có nghe trình bày báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018. Để có cái nhìn tổng quát hơn về tình hình cháy nổ.
Trên toàn quốc trong thời gian gần đây, cũng như trong giai đoạn từ năm 2014 đến năm hai nghìn mười tám.
Mời quý khán giả theo dõi tổng hợp sau đây của truyền hình nhân dân.
Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, tính từ đầu năm 2019 đến hết tháng 10.
Trên toàn quốc xảy ra 3.200 vụ cháy nổ, làm 82 người chết và hơn 140 người bị thương.
Thiệt hại ước tính hơn 1.100 tỷ đồng.
Như vậy trong 10 tháng đầu năm, trung bình mỗi ngày có hơn 10 vụ cháy nổ xảy ra trên cả nước.
Ô nhiễm môi trường sau các vụ cháy nổ cùng phản ứng chậm trễ, sự lúng túng của cơ quan chức năng.
Trong việc xử lý ô nhiễm cũng là vấn đề.
Đáng bản.
Đơn cử như vụ cháy nhà máy phích nước bóng đèn Rạng Đông xảy ra vào cuối tháng 8 vừa qua.
Hậu quả về vật chất của vụ cháy là con số không nhỏ.
Thế nhưng hậu quả về môi trường của nó còn to lớn hơn rất nhiều.
Bởi nhà máy này nằm giữa một khu dân cư có mật độ rất cao.
Ý thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng chưa cao.
Nhiều vụ cháy nổ xảy ra chỉ vì bất cẩn.
Điển hình như vụ cháy xảy ra vào cuối tháng 12 năm 2015.
Tại một nhà hàng đang sửa chữa tại Đồng Nai.
Nguyên nhân cũng chỉ vì không đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ khi tiến hành sửa chữa.
Vụ cháy đã khiến 7 người thiệt mạng.
Rừng cũng là nơi rất dễ phải hứng chịu hậu quả khi con người bất cẩn.
Điển hình như vụ đốt rác ở Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Đốt rác rồi sau đó đốt luôn cả 50 hectare rừng thông phòng hộ.
Hàng nghìn người thuộc nhiều lực lượng khác nhau đã phải mất đến 3 ngày.
Để khống chế hoàn toàn đám cháy.
Tại phiên họp thứ 36 diễn ra hồi tháng 8 vừa qua của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Báo cáo tóm tắt về kết quả giám sát chuyên đề của Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2018 đã được công bố.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2014 đến tháng 7 năm 2015.
Cả nước xảy ra hơn 13.100 vụ cháy.

Người, bị thương 820 người.
Thiệt hại về tài sản ước tính hơn 6.500 tỷ đồng.
Và gần 6.500 hectare rừng.
Trung bình mỗi năm xảy ra gần 3.300 vụ cháy.
Làm chết gần 90 người.
Bị thương hơn 200 người.
Thiệt hại về tài sản trị giá hơn 1.600 tỷ đồng.
Và hơn 1.600 hectare rừng.
Trung bình mỗi ngày trên toàn quốc xảy ra 9 vụ cháy.
Làm chết hoặc bị thương một người.
Thiệt hại về tài sản ước tính 4,4 tỷ đồng.
và 5,3.
Hectare rừng.